Nhà nước và Bộ Công an là tiền đề hết sức quan trọng để tiếp nối và phát triển sự phối kết hợp chặt chẽ giữa hai cơ quan trong thực thi nhiệm vụ được Đảng, Chính phủ giao phó. Với 11 đầu việc lớn và 35 đầu việc cụ thể đã được chi tiết hóa từng nội dung công việc, phân công đơn vị đầu mối và các đơn vị phối hợp có thời hạn hoàn thành cụ thể. Việc ký kết kế hoạch phối hợp triển khai đề án 06 sẽ mang lại hiệu quả hoạt động thiết thực cho các đơn vị Bộ Công an và đơn vị ngành ngân hàng, góp phần thực hiện mục tiêu tại chương trình chuyển đổi số quốc gia.
Nói chung cũng như chuyển đổi số ngân hàng nói riêng. Cũng trong ngày hôm nay, đoàn khảo sát của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã có buổi khảo sát tại phường Cẩm An, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Và làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam để phục vụ thẩm tra dự án luật căn cước công dân sửa đổi.
Và dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Tại buổi làm việc, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam khẳng định việc xây dựng và ban hành luật căn cước công dân sửa đổi.
Và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là rất cần thiết.
Luật căn cước công dân năm 2014 là văn bản pháp lý quan trọng trong công tác quản lý dân cư, căn cước, tạo thuận lợi cho nhân dân trong việc đi lại.
Thực hiện thủ tục hành chính, giao dịch dân sự, kinh tế thương mại.
Tuy nhiên, qua hơn 7 năm triển khai thi hành, luật đã bộc lộ một số khó khăn vướng mắc cần giải quyết.
Nhất là việc sửa đổi, bổ sung quy định về thúc đẩy hoạt động chuyển đổi số ở nước ta.
Về cơ bản, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam nhất trí với những nội dung của dự thảo luật.
Đồng thời có những đóng góp thêm về một vài nội dung cần làm rõ trong dự thảo luật.